Mở đầu bản tin hôm nay, liên quan đến vụ cháy nổ xe khách Việt tại Lào xảy ra vào sáng nay.
Lực lượng chức năng của Việt Nam và Lào phát hiện nhiều vỏ pháo nổ tại hiện trường vụ tai nạn.
Lực lượng chức năng của Việt Nam và Lào xác nhận xe bị tai nạn gần như nát.
Các mảnh vỡ của xe bay xa vài chục mét, vị trí phát nổ ngay sát nơi đặt máy xe.
Trên xe có khoảng 7 mét khối gỗ các loại.
Toàn bộ hiện trường vương vãi nhiều vỏ pháo nổ dạng bi tròn có màu đen.
Khối lượng pháo gây vụ nổ ước tính khoảng 200 kg.
Qua kiểm tra, bước đầu lực lượng chức năng đã xác định danh tính của 7 trên 8 người tử vong trong vụ tai nạn.